Hình thành các vùng liên kết nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao sẽ giúp cho các khu nông nghiệp trên cả nước tận dụng được lợi thế của nhau.
Giảm chi phí, nâng cao chất lượng nguồn nhân lực để đạt kết quả cho cả vùng liên kết.
Đây là nội dung được đề cập tại hội thảo liên kết các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Tạo thế đột phá trong nông nghiệp vừa được tổ chức tại khu nông nghiệp công nghệ cao tp Hcm.
Việt Nam hiện có 29 khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao đã được quy hoạch, xây dựng và đưa vào hoạt động tại 12 tỉnh, thành phố.
Các mô hình nông nghiệp công nghệ cao đã có ở một số tỉnh thành đi tiên phong như thành phố Hồ Chí Minh, Hải Phòng, Vĩnh Phúc, Lâm Đồng.
Đã đạt được những kết quả nhất định, khẳng định được khả năng phát triển nông nghiệp công nghệ cao của từng vùng.
Tuy nhiên, hạn chế hiện nay trong phát triển nông nghiệp công nghệ cao là nguồn nhân lực chưa đáp ứng được yêu cầu hoạt động và phát triển của các khu.
Vốn đầu tư lớn nên khả năng thu hồi vốn chậm, không thích ứng với một số đối tượng cây trồng, vật nuôi, đòi hỏi khoảng không gian cách ly lớn.
Chưa thu hút được các doanh nghiệp có vốn đầu tư nước ngoài. Yếu trong cái việc mà Trình độ ngoại ngữ cũng là vấn đề ở trong cái vấn đề nguồn nhân lực. Ví dụ để mà hợp tác được quốc tế thì cái khả năng về ngoại ngữ nó rất là quan trọng để có thể là thu hút được cái người nhà đầu tư nước ngoài vào và để tạo cái niềm tin cho nhà đầu tư khi mà làm việc với lại cái người đối tác với mình, không chỉ về mặt chuyên môn mà cả về mặt kiến thức xã hội, về mặt ngoại ngữ, để có thể hiểu đầy đủ những ý tưởng người ta và hợp tác được người ta. Thì đó là những vấn đề liên quan đến vốn, đến hạ tầng kỹ thuật, đến vấn đề nhân lực. Đó là những cái mà hiện nay là chúng tôi thấy nó đang nổi cộm hiện nay.
Để tạo thế đột phá trong nông nghiệp, cần có sự thay đổi tư duy trong quản lý, điều hành sản xuất kinh doanh trong lĩnh vực nông nghiệp.
Cũng như triển khai những giải pháp quyết liệt, mạnh mẽ, mang tính đòn bẩy, có ý nghĩa rất quan trọng trong việc thúc đẩy hình thành các vùng sản xuất nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Hình thành các chuỗi liên kết dọc và ngang trong lĩnh vực nông nghiệp để bảo đảm cung ứng đầy đủ về sản lượng.
Và chất lượng cho một số sản phẩm nông nghiệp chủ lực hướng đến một số thị trường trọng điểm.
Theo Ban Quản lý Khu Nông nghiệp Công nghệ cao tp hcm, để phát triển các khu nông nghiệp ứng dụng công nghệ cao.
Cần hình thành chuỗi liên kết dọc và ngang trong lĩnh vực nông nghiệp để bảo đảm cung ứng đầy đủ về sản lượng và chất lượng.
Cho một số sản phẩm nông nghiệp chủ lực hướng đến một số thị trường trọng điểm.
Thời gian tới, Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tập trung phát triển hai lĩnh vực là giống và dịch vụ vốn được xem là thế mạnh của thành.